Kính thưa quý vị, một tin vui đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là Ủy ban Nhân dân thành phố vừa cho phép dịch vụ ăn uống, cơ sở bưu chính viễn thông.
Thiết bị tinh học văn phòng, thiết bị dụng cụ học tập có giấy phép kinh doanh.
Được phép hoạt động từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày theo hình thức bán hàng mang đi.
Theo văn bản 2994 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm ký ngày 7 tháng 9.
Thành phố bắt đầu cho phép loại hình kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Cơ sở cung ứng dịch vụ bưu chính viễn thông, thiết bị tin học văn phòng, thiết bị dụng cụ học tập, có giấy phép đăng ký hộ kinh doanh.
Được phép hoạt động từ 6 giờ sáng đến 18 giờ hàng ngày theo hình thức bán hàng mang đi.
Các cơ sở kinh doanh hoạt động theo phương thức ba tại chỗ.
Chỉ tổ chức kinh doanh thông qua đặt hàng trực tuyến do các shipper đã đăng ký với Sở Công Thương giao hàng.
Các cơ sở kinh doanh này phải đăng ký với quận huyện thành phố Thủ Đức để được cấp giấy đi đường.
Đảm bảo điều kiện người lao động đã tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine covid mười chín.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính 2 ngày một lần theo mẫu đơn hoặc mẫu gột ba người.